Thưa quý vị, thưa các bạn, xuân đã đến rất gần với mọi người, mọi nhà.
Một mùa xuân mới đang đến với tất cả kỳ vọng, mơ ước về điều tốt đẹp nhất sẽ đến với chúng ta.
Những ngày cuối năm, thành phố Hồ Chí Minh nhộn nhịp các chương trình chăm lo Tết đến với các gia đình chính sách.
Cho người nghèo, các công nhân lao động tại các khu chế xuất, khu công nghiệp trên địa bàn.
Hoạt động này ngày càng đi vào chiều sâu, đến với đúng trong từng hoàn cảnh và quan trọng hơn cả.
Tình người luôn đong đầy đằng sau những phần quà trao tay.
Câu chuyện trước thềm năm mới Xuân Kỷ Hợi 2019.
Truyền hình Nhân dân xin chuyển đến quý vị sau đây là những hoạt động ấm áp nghĩa tình trên thành phố mang tên Bác.
Những năm qua, hưởng ứng cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
và cuộc vận động xây dựng nông thôn mới đô thị văn minh
Hồ Chí Minh có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Thành phố đã có nhiều cách làm hay, sáng tạo, phù hợp với yêu cầu và tình hình mới của từng địa phương.
Và được thấm sâu vào trong từng mỗi gia đình, từng mỗi khu phố.
Đó là hình ảnh những ông cụ, bà cụ về hưu nhưng vẫn tích cực làm công tác từ thiện.
Những đoàn viên thanh niên tình nguyện tích cực tham gia các hoạt động xã hội ở địa phương.
Những việc làm, hành động thầm lặng của họ đã góp phần tô điểm cho thành phố mang tên Bác.
Nghĩa tình, giàu lòng nhân ái, bao dung đối với những người nghèo và những khó khăn chung của đồng bào cả nước.
Thành phố Hồ Chí Minh là nơi khởi nguồn rất nhiều cái phong trào lan tỏa trong cả nước.
Đặc biệt là các phong trào thi đua yêu nước.
Từ những cái tinh thần thép, từ những cái tinh thần khát vọng, lạc quan.
Cũng như những cái tinh thần nhân ái để làm sao xây dựng thành phố Hồ Chí Minh xứng đáng là một thành phố anh hùng.
Xứng đáng là thành phố phấn đấu vì mục tiêu văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Đó là tấm lòng của những cựu chiến binh và những người mẹ chiến sĩ.
Nữ du kích Củ Chi, nữ chiến sĩ biệt động Sài Gòn năm xưa.
Họ đã góp nhặt từng đồng lương hưu của mình tiết kiệm để giúp đỡ những đồng đội nghèo.
Người nghèo xây dựng nhà tình nghĩa, hỗ trợ vốn làm ăn, mở lớp dạy học tình thương.
Trại nuôi dưỡng trẻ mồ côi, trẻ tàn tật. Đối với vấn đề an sinh xã hội của nhân dân thành phố và đối với trách nhiệm.
Của chúng tôi đối với những người cựu chiến binh nghèo thì chúng tôi luôn luôn nâng đỡ, tìm cách nâng đỡ, giúp đỡ họ.
Chúng tôi khuyến khích những người doanh nhân cựu chiến binh khi mà làm ăn phát đạt rồi.
Thì tìm cách đó là tạo công ăn việc làm cho con em cán bộ cựu chiến binh.
Mô hình bếp ăn nhân ái nghĩa tình khu phố 5, phường Bình Trưng Đông.
Và bếp cơm nhân ái, quận 2, mô hình câu lạc bộ bữa cơm từ thiện, quận 7.
Đã tổ chức những bữa cơm.
Từ thiện, chia sẻ cho người nghèo không có khả năng lao động.
Người neo đơn, cơ nhở, bị bệnh nan y, bệnh nhân nghèo đang nằm điều trị tại các bệnh viện.
Mỗi một tháng tôi cho 2 tấn 2 gạo cho 6 phường, giúp đỡ những bà già neo đơn.
Những bệnh tật, mất sức lao động, không người nuôi dưỡng, nghèo khổ.
Đến xin cũng có cho triệu, triệu rưỡi, tùy theo hoàn cảnh.
Phòng khám từ thiện, phòng khám đông y.
V v. Các bệnh viện, các trung tâm cấp cứu cũng đã tổ chức nhiều hoạt động khám.
Điều trị, cấp thuốc miễn phí, tặng quà, v v.
Bệnh viện Quận 2 thì chúng tôi phối hợp với Hội Thầy thuốc trẻ của Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với các mạnh thường quân và các đơn vị nữa.
Đặc biệt là ban liên lạc đồng hương Bạc Liêu Cà Mau tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì tổ chức một cái chương trình vui xuân.
Một là chúng tôi tổ chức một cái chương trình văn nghệ quê hương và những tấm lòng.
Dành cho để quyên góp tiền.
Và có những phần quà cho những bệnh nhân nghèo mà có hoàn cảnh khó khăn trong dịp Tết này.
Để chia sẻ với những khó khăn của những công nhân, người lao động nghèo.
Trong năm qua, Thành đoàn thành phố cũng đã tổ chức se duyên thành công.
Cho 100 cặp đôi thanh niên công nhân bằng một hôn lễ tập thể đầm ấm vui tươi.
Mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc.
Các cô dâu chú rể không giấu được sự vui mừng và xúc động.
Khi có một hôn lễ ấm áp với đầy đủ các nghi lễ truyền thống.
Thực hiện lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ.
Cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Hàng năm, từ nguồn ngân sách, nguồn xã hội hóa.
Thành phố đã đầu tư gần 5.000 tỷ đồng để xây dựng nhà tình nghĩa.
Nhà tình thương, tặng phương tiện làm ăn, hỗ trợ vốn, xây dựng trường học.
Trạm y tế, đào tạo nghề cho con em các hộ nghèo, hộ cận nghèo với.
Phương châm là cho cần câu để người dân tự đi câu cá.
Từ ý thức vươn lên của người nghèo đã giúp cho chính quyền thành phố.
Về đích trong mục tiêu giảm nghèo trước 2 năm so với cả nước.
Năm nào cũng như vậy thì là công ty có những cái đóng góp và có những cái tham gia.
Cùng với mặt trận để hỗ trợ người nghèo trên các lĩnh vực như là xây nhà tình thương.
Tình nghĩa, hỗ trợ phương tiện sinh kế cho người nghèo.
Rồi học bổng cho các cháu học sinh nghèo hiếu học trong một năm mà công ty thực hiện công tác xã hội.
Cho riêng ở tại thành phố Hồ Chí Minh là 1 tỷ đồng.
Trong năm 2018, Ban vận động quản lý và sử dụng quỹ nghèo đã được sự đồng hành của các cơ quan.
Đơn vị doanh nghiệp, các tổ chức tôn giáo, các cá nhân ủng hộ quỹ trên 200 tỷ đồng.
với cái nguồn lực đó thì hệ thống mặt trận tổ quốc từ thành phố cho đến quận viện thường tổ chức các tổ chức tôn giáo các cá nhân ủng hộ quỹ trên hai trăm linh tỷ đồng

Căn nhà tình nghĩa, nhà tình thương, trên hàng trăm ngàn suất học bổng.
Nguyễn Hữu Thọ, phương tiện làm ăn, phương tiện sinh kế và đặc biệt là chúng tôi cũng trao tặng thẻ bảo hiểm y tế cho có hộ vừa vượt chuẩn nghèo.
Với sự chung tay góp sức của các tầng lớp nhân dân đã làm đậm nét truyền thống nhân ái, nghĩa tình của người dân thành phố.
Nhờ vậy mà nhiều hoàn cảnh nghèo vượt qua khó khăn, nhiều đồng bào dân tộc thiểu số anh em có hoàn cảnh khó khăn ở các địa phương.
Được tặng nhà tình nghĩa, nhà tình thương và chăm lo giúp đỡ trong cuộc sống, giúp vươn lên khắc phục khó khăn.
Năm nay thì chúng ta thực hiện 50 năm thực hiện di chúc của Bác và thành phố cũng đã nỗ lực để hoàn thành các cái chỉ.
Tiêu nhiệm vụ của năm 2018, cho nên là chủ trương của lãnh đạo thành phố đó tổ chức tiếp tục chăm lo để tổ chức cái Tết.
Đón mừng năm mới thật sự là vui tươi, đầm ấm, an toàn và tiết kiệm.
Với tinh thần lá lành đùm lá rách, đạo lý truyền thống của dân tộc.
Trong những năm qua, Quỹ vì người nghèo thành phố không chỉ chăm lo cho người nghèo ở thành phố.
Quỹ vì người nghèo còn chia sẻ khó khăn của người nghèo ở các tỉnh thành bạn hàng năm với số tiền.

Nước cùng cả nước thì thành phố Hồ Chí Minh hôm nay được như vậy.
Vì vậy mà thành phố có trách nhiệm chăm lo không phải ở tại thành phố này mà còn cả những cái gia đình.
Những cái cơ sở cách mạng, những gia đình chính sách ở những nơi khác trong cả nước này.
Thì thành phố đều ghi nhận và nhớ ơn, đóng góp tri ân đối với bà con.
Cùng với các chương trình Mái ấm công đoàn, Trái tim nghĩa tình, Học bổng Nguyễn Đức Cảnh.
Tuyên truyền vận động các chủ nhà trọ không tăng giá phòng.
Tết năm nay, Liên đoàn Lao động thành phố còn tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa.
Tấm vé nghĩa tình đưa đón công nhân nghèo về quê ăn Tết.
Tổ chức tặng quà vui Tết cùng công nhân không có điều kiện về quê ăn Tết.
Họp mặt gia đình công đoàn, giám sát việc trả lương mới, thưởng quà Tết và chế độ Tết, v.v.
Tổ chức công đoàn đồng hành cùng với doanh nghiệp trong việc chăm lo cho người lao động có thể là về quê.
Sum họp với gia đình và sau đó thì sau những ngày vui Tết thì trở lại làm việc với doanh nghiệp.
Như vậy thì cái hoạt động này nó giúp cho doanh nghiệp có thể ổn định được nguồn lao động sau Tết.
Những cái chuyến thăm tặng quà cho công nhân từ các cấp cơ sở công đoàn thì thực hiện rất là hiệu quả và thường xuyên.
Và qua đó thì giúp cho người lao động cảm thấy được cái.
Ngoài chăm lo đến chế độ bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội, chế độ thai sản, lương tháng 13.
Các doanh nghiệp còn tổ chức vui Tết cùng với công nhân. Năm nay là tiền thưởng thấp nhất từ.

Và mọi tầng lớp nhân dân cùng chung tay chăm lo Tết cho người nghèo, nhằm giúp họ có được một cái Tết sung túc, ấm áp hơn.
Trong những năm qua thì giới chùa chúng tôi luôn luôn thực hiện cái công tác từ thiện như là chăm lo xây nhà tình thương.
Tình nghĩa, ủng hộ quỹ vì Trường Sa, tuyến đầu Tổ quốc và phát thẻ bảo hiểm bữa cơm người già.
Để góp phần.
Nhỏ nhỏ cùng với Đảng, chính quyền, cùng với mặt trận Tổ quốc chăm lo cho người nghèo khó khăn cơ nhở.
Trong năm 2018 thì Ban quản trị đền Bà Mariaman phối hợp với Hội Ngộ tuổi 11.
Vận động một số cái bà con có lòng hảo tâm cũng như là các nhà tài trợ để tham gia.
Đóng góp vào cái quỹ chăm sóc về người cao tuổi.
Chăm sóc quỹ vì nghèo và vì học bổng của các cháu.
Ngoài ra chúng tôi còn có xây dựng một số nhà tình thương, nhà tình nghĩa ở các tỉnh.
Trước thềm năm mới, thành phố cũng đã tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa để huy động các nguồn lực trong xã hội.
Chăm lo cho các gia đình chính sách, người nghèo, các chiến sĩ đang cầm chắc tay súng để bảo vệ Tổ quốc.
Ngoài số tiền trên 500 tỷ đồng của các mạnh thường quân, thành phố còn.
Trích từ ngân sách trên 800 tỷ đồng để tổ chức trên 30 đoàn đi thăm và tặng quà chăm lo Tết cho các gia đình chính sách và người nghèo.
Với tinh thần là mọi người, mọi nhà được đón Tết đầm ấm vui tươi.
Chân bị đi bán rồi té rồi giờ đi không được, không có tiền mổ.
Rồi giờ được nhận quà tôi cũng cảm ơn.
Theo đó, cán bộ lão thành cách mạng, nhân sĩ trí thức, mẹ Việt Nam anh hùng còn sống.
Thương binh nặng hạng.
Đặc biệt, người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học suy giảm 81.
Đặc biệt nặng được thành phố tặng quà trị giá 3,1 triệu đồng trên suất.
Năm nay thì chúng ta lại có mở rộng hơn các cái đối tượng.
Mình phải quan tâm hết tất cả những người dân mà còn khó khăn trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt là những người dân mà có cái di dời giải tỏa mà còn khó khăn.
Đã chấp hành tốt và như vậy thì chúng ta cũng phải quan tâm để theo cái cuộc sống của người dân.
Đã phát huy như thế nào ở tại địa phương.
Đồng thời như vậy mình cũng phát hiện ra những cái cảnh đời còn khó khăn.
Để mình tiếp tục chia sẻ và động viên người dân.
Ngoài các suất quà của nhà nước, quà của thành phố theo quy định.
Các hộ nghèo, hộ cận nghèo và diện có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Còn được các nhà từ thiện, nhà hảo tâm tặng thêm quà Tết.
Cán rất khó khăn, tôi bán nhang bên lề đường số 42 Trương Định.
Con tôi thì tai biến, rồi chồng tôi cũng bị tai biến mà không có việc làm.
Cũng để tri ân giới văn nghệ sĩ đã có nhiều đóng góp cho ngành văn hóa nghệ thuật nước nhà.
Nhân dịp đầu năm mới, lãnh đạo thành phố, Sở Văn hóa và Thể thao và các nhà hảo tâm đã đi thăm.
Chúc Tết động viên các nghệ sĩ cao tuổi đang dưỡng lão tại khu nghỉ dưỡng nghệ sĩ quận 8.
Đây là nguồn động viên rất lớn dành cho những nghệ sĩ neo đơn đang sinh sống tại đây.
Trong mỗi độ Tết đến xuân về.
Rất lấy làm mừng và rất lấy làm cảm động.
Mình không biết có cái gì để mình đền đáp lại.
Có cái nghề nghiệp của mình cống hiến cho được bao nhiêu thì hay bao nhiêu.
Cái đó là mình rất là hân hạnh.
Được lãnh đạo thành phố cũng như là có quan tâm tới chúng tôi thì chúng tôi rất lấy làm vinh hạnh.
Và rất là vui vẻ thôi cho tới ngày nhắm mắt.
Thành phố lãnh đạo Đảng, Nhà nước là xuống đây giúp chúng tôi, tôi rất cảm ơn.
Bởi vì mình già cả rồi giờ không biết làm gì hơn.
Nghề nghiệp của mình bây giờ nó cũng còn chút chút vậy thôi chứ không có gì nữa cả.
Cùng với các hoạt động thăm hỏi, tặng quà của lãnh đạo thành phố.
Thành đoàn cũng đã tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa để chăm lo đời sống cho thanh thiếu niên.
Đặc biệt là thanh niên công nhân, học sinh, sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Được tặng quà, tặng vé tàu, vé xe về quê ăn Tết.
Năm nay thì đa phần là các bạn sinh viên khó khăn, nhiều năm chưa về quê đón Tết.
Đã được nhận vé hỗ trợ từ chương trình.
Tiếp đến thì trung tâm sẽ tiếp tục hỗ trợ cho các bạn sinh viên khó khăn không về quê đón Tết.
Thông qua chương trình họp mặt sinh viên đón Tết xa nhà.
Tết Sum Vầy, Xuân Yêu Thương, v.v. đã mang đến cho những công nhân người lao động nghèo.
Người già cả cô đơn, trẻ mồ côi, trẻ em nghèo trong các mái ấm, nhà mở, v v.
Được đón Tết trong không khí thật đầm ấm, vui tươi và hạnh phúc.
Những món quà, những lời chúc mừng năm mới ấm nghĩa đảng tình dân.
Nồng ấm nghĩa tình trước thềm năm mới của các đồng chí.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, lãnh đạo thành phố và lãnh đạo địa phương.
Các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm trước thềm năm mới là nguồn động viên.
Là nguồn khích lệ to lớn để người nghèo nỗ lực vươn lên trong cuộc sống.
Xứng đáng là những công dân trên thành phố mang tên Bác, thành.